Trước thực trạng hạn hán diễn ra gay gắt tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 19 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đi kiểm tra tình trạng hạn mặn ở tỉnh Kiên Giang.
Tình hình hạn mặn đang diễn ra gay gắt tại đồng bằng sông Cửu Long.
Khiến một diện tích lớn vùng lúa, rau màu, thủy sản bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Và nhiều hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt.
Năm nay hạn mặn đến sớm hơn một tháng và có những nơi xâm nhập mặn đã sâu vào gần 70 km.
Dự báo là hạn mặn năm nay sẽ tương đương, thậm chí là còn cao hơn đỉnh vào năm 2000.
Và trước đó, thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã công bố tình trạng hạn hán xâm nhập mặn trên diện rộng.
Thuộc địa bàn tỉnh cấp độ 1 rủi ro thiên tai do hạn mặn.